Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 20 h.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến việc phân bổ số tiền.
Mà các tổ chức cá nhân giúp nạn nhân vụ cháy trung cư mini.
Ở số 37 ngách 29 trên 70 Khương Hạ.
Khiến 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Bà Nguyễn Lan Hương, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội cho biết.
Dự kiến phương án hỗ trợ nạn nhân sẽ được công bố trước ngày 6.
Đại diện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội cho biết.
Trên thực tế, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp của thành phố.
Chính thức dừng tiếp nhận các khoản hỗ trợ nạn nhân liên quan vụ cháy này.
vào ngày mười sáu mười hai nghìn hai mươi ba
Tổng số tiền tiếp nhận ủng hộ đến thời điểm này là hơn 130 tỷ đồng.
Nghị định 93/2021 NDCP quy định thời gian tiếp nhận ủng hộ không quá 60 ngày.
Tức là 2 tháng kể từ ngày phát động quyên góp.
Do đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Hà Nội dự kiến sẽ công bố phương án hỗ trợ nạn nhân vụ cháy trung cư mini.
ở quận thanh xuân trước ngày sáu mười một hai nghìn hai mươi ba
Ngay khi phương án phân phối nguồn hỗ trợ được thông qua, việc hỗ trợ sẽ được công khai.
Và thực hiện chi trả ngay, đảm bảo kịp thời, hiệu quả, công bằng, công khai, đúng mục đích và đúng đối tượng.
Công an tỉnh Lai Châu cho biết đã tạm giữ hình sự Giàng A Chư sinh năm 1986.
Chú tại xã Tà Lèng, huyện Tam Đường, ra đầu thú.
Đây là đối tượng thứ tư vi phạm trật tự an toàn giao thông, chống người thi hành công vụ.
Khiến cho ba chiến sĩ công an bị thương.
Chư là đối tượng hung hãn nhất, làm dập sống mũi một cán bộ của tổ công tác.
113 trong vụ chống người thi hành công vụ xảy ra ngày 21 tháng 10 tại tổ 25 phường Đông Phong, thành phố Lai Châu.
Trư khai nhận vào tối ngày 21 tháng 10, Giàng A Hàng gọi điện cho Trư nhờ ra khu vực đối diện phòng cảnh sát giao thông.
Cùng với anh em giúp Giàng A Hả, Giàng A Sinh, Giàng A Dơ.
Vì Hảng đang bị cảnh sát 113 giữ xe máy.
Tại đây, cả bốn đã lao vào đấm đá, dùng mũ bảo hiểm đánh những cán bộ công an.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Thị Vân sinh năm 1975, trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, một số người dân tố giác về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền lớn.
Bằng hình thức nhận làm thủ tục chuyển mục đích sử dụng đất tại huyện Nghĩa Đàn, Nghệ An.
Thông qua môi giới và trao đổi qua lại, đối tượng Phạm Thị Vân đã yêu cầu nạn nhân.
Phải đưa số tiền 5 tỷ đồng để làm chi phí thực hiện các việc chuyển mục đích sử dụng đất.
Từ đất rừng sản xuất sang đất ở nông thôn.
Để tạo lòng tin, Vân đã tiến hành làm và gửi hình ảnh giấy tờ giả.
Để nhận nhân chuyển 3,7 tỷ đồng rồi sau đó mất liên lạc.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cũng cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng gồm Phạm Duy Hải, trú tại tỉnh Nghệ An.
Và Nguyễn Quốc Lợi, chú tại quận Thanh Khê, có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo điều tra ban đầu, các trinh sát phát hiện nhà của Lợi thường xuyên có một số đối tượng.
Liên quan đến ma túy tụ tập. Qua kiểm tra nhà của Lợi, bên trong có 19 gói ma túy heroin.
Một cân điện tử, một khẩu súng chứa 10 viên đạn đã lên nòng. Kiểm tra nơi ở của Hải.
Tại phường Tân Chính, thu giữ thêm hai gói heroin. Tổng số.
Ma túy thu giữ được là khoảng 100 g heroin. Hải khai nhận móc nối với các đối tượng.
Mua bán ma túy trên mạng xã hội, lấy về phân chia và bán lại kiếm lời. Thưa quý vị.
Cơn mưa vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay kéo dài khoảng 1 giờ đã làm nhiều tuyến đường.
Ở thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng.
Theo ghi nhận, nhiều xe chết máy trên đường Hồ Ngọc Lã, đường Sinco, quận Tân Bình.
Nhiều người dân cho biết tuyến đường này mưa nhỏ cũng ngập, có đoạn trũng nhất ngập.
Nhiều hẻm nhỏ trên quốc lộ 1A đoạn qua trước công ty Puyang cũng ngập nhẹ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo ngày và đêm ngày 28 tháng 10.
Khu vực Nam Bộ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm.
Có nơi trên 60 mm. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
nhiều người dân cho biết tuyến đường này mưa nhỏ cũng ngập có đoạn trũng nhất ngập sâu